Nhằm khắc họa đậm nét không khí Tết truyền thống cũng như giới thiệu văn hóa Việt Nam đến với du khách.
Mới đây tại Hà Nội, nhóm Đình Làng Việt phối hợp với một số đơn vị tổ chức chương trình Tết Việt Xuân Kỷ Hợi 2019.
Đây là sự kiện văn hóa cuối năm thu hút được đông đảo người dân và du khách tham gia.
Chương trình Tết Việt của Đình Làng Việt đã trở thành một hoạt động thường niên khi Tết đến xuân về.
Là sự kiện văn hóa cuối năm mà đông đảo cộng đồng mong muốn được tham gia.
Năm nay, chương trình đã có những đổi mới để chương trình có sự lan tỏa mạnh mẽ hơn.
Nay chúng tôi di chuyển địa điểm nhằm lan tỏa cái việc này đến cộng đồng hơn. Thứ hai nữa là năm nay chúng tôi có một cái chương trình là kết hợp với cả trường Đại học Hà Nội tổ chức cho các em sinh viên nước ngoài mà không có thời gian về ăn Tết ở gia đình tham dự cái chương trình Tết Việt. Ví dụ như là có các em sinh viên Trung Quốc, Thái Lan, Palestine, Nga cũng tham dự cùng chúng tôi ở trong cái chương trình này.
Đặc biệt năm nay thì chúng tôi có đưa cái chương trình vào với cộng đồng, nghĩa là cộng đồng tham gia với chúng tôi nhiều hơn.
Chương trình bao gồm nhiều hoạt động trải nghiệm không gian văn hóa nghệ thuật, ẩm thực hấp dẫn.
Như thực hành gói bánh chưng, lễ cúng ông Công ông Táo, lễ dựng cây nêu ngày Tết, hát cửa đình.
Cùng với đó, chương trình còn bao gồm nhiều hoạt động phong phú khác.
Tọa đàm văn hóa Tết Việt, trình diễn nghệ thuật thư pháp, tranh dân gian, biểu diễn các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Trong cái thời đại hội nhập, những hoạt động như thế này rất cần thiết để mà giữ được cái tinh hoa trong văn hóa của người Việt.
Việc đưa các loại hình nghệ thuật truyền thống đến đây biểu diễn là nó rất là phong phú, đa dạng và rất là hay.
Tôi rất vui khi hôm nay được có mặt ở đây.
Đây là năm đầu tiên tôi được tham gia vào Tết truyền thống của Việt Nam.
Được tham gia vào nhiều hoạt động đặc sắc như dựng cây nêu, gói bánh chưng, lại còn được mặc lên người bộ áo dài của Việt Nam nữa.
Rất là thú vị.
Chương trình Tết Việt Xuân Kỷ Hợi 2019 được tổ chức nhằm bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống của người Việt.
Giúp giới trẻ hiểu và yêu hơn giá trị di sản cha ông để lại, từ đó có ý thức trong việc gìn giữ.
Phát huy những giá trị quý báu đó.